Cũng lưu ý thêm, khi mắc COVID-19, nếu phải dùng thuốc kháng viêm có chứa corticoid thì điều đó là rất cần thiết để cứu mạng. Sau khi xuất viện, nếu thấy cân nặng tăng nhanh, cơ thể có dấu hiệu phù nề thì hãy uống nhiều nước để thuốc mau đào thải ra ngoài.
Chuyển sang một số tin tức cập nhật tại các điểm nóng trên thế giới.
Người đứng đầu Trung tâm ứng phó và chuẩn bị cho khủng hoảng của Malaysia, tiến sĩ Mahesh Apanan, mới đây cho biết.
Những người đã tiêm mũi tăng cường vaccine ngừa COVID-19 sẽ giảm được nguy cơ tử vong do căn bệnh này đến gần 150 lần so với những người chưa tiêm mũi thứ ba.
Thống kê của Bộ Y tế Malaysia trên trang COVID Now và các số liệu khoa học cho thấy.
Tỷ lệ tử vong của những người đã hoàn thành các mũi tiêm cơ bản vaccine ngừa COVID-19 thấp hơn 25 lần so với những người chưa tiêm.
Đáng chú ý, những người đã tiêm mũi tăng cường sẽ có nguy cơ tử vong do mắc COVID-19 thấp hơn 148 lần so với những người chưa tiêm.
Tiến sĩ Mahesh dẫn số liệu thống kê của Bộ Y tế Malaysia trên trang COVID Now tính đến ngày 12 tháng 1.
Nêu rõ, tỷ lệ tử vong trung bình trong 7 ngày trong số những người chưa tiêm vaccine là 14.
Trong khi tỷ lệ tử vong của những người đã hoàn thành các mũi tiêm cơ bản và mũi tăng cường lần lượt là 0,6% và 0,1%.
Hiện có nhiều ý kiến trong dư luận cho rằng hiệu quả của mũi tiêm tăng cường thứ hai là chưa rõ ràng.
Và chính phủ nên trì hoãn thời gian tiêm trong khi đợi những phân tích khoa học.
Tuy nhiên, giới chuyên gia Malaysia không ủng hộ.
Quan điểm này, đồng thời cho rằng việc trì hoãn có thể làm chậm quá trình phục hồi và phát triển kháng thể để bảo vệ hệ miễn dịch.
Đặc biệt là những người có nguy cơ cao và bệnh lý nền.
Chủ tịch Hiệp hội Y khoa Malaysia, tiến sĩ Thanasilan cho rằng.
Việc tiêm mũi tăng cường là hoàn toàn hợp lý vì chủ trương này nhận được sự ủng hộ của Tổ chức Y tế Thế giới WHO và của tất cả các nước.
Theo ông, bất kỳ loại vaccine nào cũng đều có phản ứng phụ.
Tùy thuộc vào hệ thống miễn dịch và sức khỏe của mỗi người.
Trên thực tế, một số người còn có phản ứng phụ với cả những loại thuốc thông thường.
Còn tại Thái Lan, biến thể Omicron hiện đang lây lan nhanh chóng và có khả năng trở thành nguyên nhân.
Gây ra hầu hết các trường hợp nhiễm COVID-19 tại nước này vào cuối tháng 1 năm 2021.
Tiến sĩ Supakit Sirilak, Cục trưởng Khoa học Y tế Thái Lan, thông tin.
Trong khoảng thời gian từ ngày 11 đến ngày 17 tháng 1.
Omicron chiếm tỷ lệ 97% ở những người nhiễm bệnh nhập cảnh.
Trong khi các ca nhiễm cộng đồng chiếm tỷ lệ 8.
Phần còn lại là các ca nhiễm từ biến thể Delta.
Theo đó, Omicron sẽ thay thế Delta để trở thành biến thể chính trong các ca nhiễm cộng đồng tại nước này.
Với tỷ lệ từ 97 đến 98% vào cuối tháng 1.
Tiến sĩ Supakit cho biết, Omicron đã gây ra tình trạng tái nhiễm COVID-19.
Trong tất cả các trường hợp.
Lấy mẫu xét nghiệm, cho rằng khả năng miễn dịch trước đó đã không ngăn chặn được biến thể này.
Tuy nhiên, Cục trưởng Khoa học Y tế Thái Lan nhận định.
Trong số các ca nhiễm nghiêm trọng và tử vong.
Mức độ bao phủ của Omicron thấp hơn tỷ lệ phần trăm trung bình của nó trong tất cả các ca nhiễm.
Trong khi Delta gần như tăng gấp đôi mức trung bình.
Điều này khẳng định Omicron rõ ràng ít nghiêm trọng hơn so với biến thể Delta.
Tiến sĩ Supakit cho rằng.
Thái Lan sẽ phải chấp nhận việc sống chung với Omicron.
Đồng thời khuyến cáo người dân nên sớm thực hiện mũi tiêm vaccine ngừa COVID-19 thứ ba.
Bởi điều này sẽ giúp làm giảm sự lây lan của Omicron cũng như mức độ nghiêm trọng của dịch.
Và góp phần kéo giảm các ca tử vong có liên quan đến COVID-19.
Ông Supakit cho hay, hiện Omicron đã được tìm thấy ở tất cả 77 tỉnh của Thái Lan.
Thưa quý vị, trước sự xuất hiện của biến thể siêu lây nhiễm Omicron.
Trong cộng đồng tại Việt Nam. Diễn biến dịch bệnh trong nước sẽ phức tạp hơn trong thời gian tới đây.
Rất mong quý vị sẽ hạn chế tụ tập nơi đông người.
Nghiêm túc thực hiện 5K để dịch bệnh được kiểm soát hơn, đặc biệt là trong thời điểm Tết đang cận kề.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt quý vị và xin hẹn gặp lại trong những bản tin tiếp theo.